5 năm qua, đặc biệt từ khi thành lập đơn vị mới năm 2018, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tham mưu chỉ đạo tổ chức thực hiện các phong trào thi đua trong toàn lực lượng công an nhân dân với nhiều sáng kiến mang dấu ấn riêng, nội dung phong trào sát hợp, thiết thực, hiệu quả.
Đã đổi mới công tác thi đua khen thưởng, nâng cao chất lượng công tác văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh.
Qua đó góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của toàn lực lượng công an nhân dân.
6 tháng đầu năm 2020, dù gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh COVID-19, nhưng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã chủ động tham mưu, đề xuất nhiều văn bản hướng dẫn, chỉ đạo các mặt công tác Đảng, công tác chính trị, công tác quần chúng của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo hiệu quả, thiết thực, phù hợp với tình hình.
Tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương hướng dẫn chỉ đạo Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân, chuẩn bị Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, tổ chức các hoạt động thiết thực kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng, 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ
Quốc. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Đảng ủy, lãnh đạo Cục tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua giai đoạn 2020-2025, chuẩn bị tổ chức thật tốt Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8, đảm bảo thành công, mang đặc sắc riêng.
Về các mặt công tác chuyên môn 6 tháng cuối năm 2020, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Tập trung tham mưu, tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trọng tâm là lễ kỷ niệm, đảm bảo ý nghĩa, thiết thực, hiệu quả, tiếp tục nghiên cứu, xây dựng và đề xuất ban hành các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn về các mặt công tác Đảng, công tác chính trị.
Phù hợp với đặc thù của lực lượng công an nhân dân. Nhân dịp này, lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tặng giấy khen cho 10 tập thể, 40 cá nhân.
có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an đã tổ chức giao ban về thúc đẩy công tác quyết toán các dự án hoàn thành và giải ngân vốn đầu tư công năm 2000.
Của công an các đơn vị địa phương khu vực duyên hải miền Trung.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã nghe báo cáo tình hình kết quả thực hiện công tác quyết toán các dự án hoàn thành và giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn.
Công an các đơn vị địa phương duyên hải miền Trung, cũng như giải pháp nâng cao hiệu quả công tác quản lý, thực hiện dự án đầu tư xây dựng cơ bản.
Quản lý chất lượng công trình, nghiệm thu thanh toán khối lượng công trình xây dựng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định trong thời gian tới.
Các tỉnh duyên hải miền Trung tiếp tục phải cố gắng nỗ lực trong tham gia phòng chống dịch bệnh.
Bởi vậy các địa phương phải cố gắng gấp đôi 6 tháng đầu năm thì mới có thể đáp ứng được yêu cầu giải ngân vốn đầu tư năm 2020 Bộ giao.
Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương quyết liệt chạy đua với thời gian, hướng dẫn chỉ đạo cụ thể thiết thực trong quản lý.
Giải ngân nguồn ngân sách năm 2020, tuyệt đối không để xảy ra tham nhũng, thất thoát, lãng phí, kém hiệu quả.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Đắk Nông, chiều nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an huyện biên giới Đắk Song.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo công an huyện Đắk Song và trưởng công an một số xã trên địa bàn đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác.
Về tình hình kết quả các mặt công tác công an trong 7 tháng đầu năm 2020, nhất là việc triển khai thực hiện đề án 896 xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Công tác vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, tình hình và kết quả thực hiện đề án điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của tập thể Công an huyện Đắk Song.
Trong việc hoàn thành tốt các mặt công tác công an, đảm bảo an ninh, trật tự, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương. Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, đơn vị tiếp tục.
Khắc phục những khó khăn tồn tại, hạn chế, phát huy những kết quả đạt được, thế mạnh hiện có để thực hiện tốt các mặt công tác đã đề ra, góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nhân dịp này, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đề nghị lãnh đạo huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Song tiếp tục quan tâm ủng hộ và tạo mọi điều kiện giúp lực lượng công an Đắk Nông nói chung, công an huyện Đắk Song nói riêng.
Trong đó có lực lượng công an xã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn biên giới, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã về xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An để thăm hỏi, tặng quà lực lượng công an xã.
Tháng 5 năm 2020, xã Trung Phúc Cường được điều động lực lượng công an xã chính quy gồm 3 đồng chí. Tại buổi làm việc.
Lãnh đạo Đảng ủy xã và trưởng công an xã đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng những chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự sau khi có công an chính quy được điều động đến xã.
Đó là các vụ việc vi phạm pháp luật được kìm giảm, tình hình an ninh trật tự ổn định hơn, cấp ủy chính quyền luôn tạo mọi điều kiện để lực lượng công an chính quy yên tâm công tác.
Đồng chí Thứ trưởng đã ghi nhận những kết quả bước đầu mà lực lượng công an xã đã làm được và mong muốn cấp ủy chính quyền luôn đồng hành và tiếp tục quan tâm đến lực lượng công an xã nhiều hơn nữa.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới cũng yêu cầu các đồng chí công an xã cần khắc phục khó khăn, tích cực trau dồi trình độ chuyên môn nghiệp vụ, bám sát cơ sở để hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Nằm trong chuỗi các sự kiện kỷ niệm 25 năm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, sáng nay, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân và lãnh đạo Cục Đối ngoại Bộ Công an đã tiếp xã giao ngài Daniel Kritenbrink, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Cũng nhân dịp này, truyền hình Công an Nhân dân đã thực hiện cuộc phỏng vấn Đại sứ Hoa Kỳ về sự hợp tác giữa hai nước trên lĩnh vực thực thi pháp luật.
Tại buổi tiếp, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Sơn, Cục trưởng Cục Đối ngoại Bộ Công an đã chuyển lời thăm hỏi của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến cá nhân ngài đại sứ và người dân Hoa Kỳ trước tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời đánh giá cao quan hệ phối hợp giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Hoa Kỳ ngày càng phát huy hiệu quả, góp phần củng cố lòng tin chiến lược, trở thành một trong những đối tác hàng đầu của nhau.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Đại sứ Daniel Kritenbrink đã nhất trí tăng cường hợp tác trong lĩnh vực báo chí, đặc biệt là giữa các cơ quan báo chí của Hoa Kỳ và Cục Truyền thông Công an Nhân dân. Đại sứ Daniel.

Hội đại biểu lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự. Về phía tỉnh Trà Vinh có lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đảng bộ Công an tỉnh Trà Vinh được Tỉnh ủy Trà Vinh chọn đại hội điểm và bầu trực tiếp bí thư tại đại hội.
Với phương châm đoàn kết, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, Đại hội đã nghiêm túc kiểm điểm, đánh giá kết quả nghị quyết nhiệm kỳ.
Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Trà Vinh đã chủ động tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành hơn 100 văn bản trong việc thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, chỉ đạo lãnh đạo toàn lực lượng đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hình sự.
Từ đó kéo giảm 130 vụ phạm pháp hình sự, tỷ lệ điều tra làm rõ án đạt 93,86%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng làm rõ 100%, tất cả đều đạt và vượt chỉ tiêu nghị quyết đề ra.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được quan tâm chỉ đạo sâu sát, tổ chức Đảng, tổ chức bộ máy của công an tỉnh được kiện toàn theo đúng quy định, năng lực, chất lượng, hiệu quả công tác từng bước đã được nâng lên.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao công tác chuẩn bị đại hội của Công an tỉnh Trà Vinh đã bám sát chỉ đạo của Trung ương Đảng, Tỉnh ủy, Đảng ủy Công an Trung ương, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng tổ chức đại hội các cấp và Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ.
Đồng thời đánh giá trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Trà Vinh đã bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương và mục tiêu nhiệm vụ nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 11 đã đề ra.
Phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất, trí tuệ tập thể, khắc phục khó khăn, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, đóng góp quan trọng vào truyền thống vẻ vang 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước và của tỉnh Trà Vinh.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị mỗi cán bộ và đảng viên trong lực lượng công an nhân dân phải nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm, phát huy truyền thống đoàn kết, thống nhất, đảm bảo hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Đại hội đã bầu 22 đồng chí vào Ban chấp hành khóa mới, nhiệm kỳ 2020-2025, bầu trực tiếp Bí thư Đảng ủy Công an tỉnh với số phiếu thống nhất.
100%. Trong hai ngày 16 và 17 tháng 7 năm 2020, Đảng bộ Công an tỉnh Đắk Nông đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ tư.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đến dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía lãnh đạo tỉnh Đắk Nông có đồng chí Lê Diễn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, đồng chí Nguyễn Bốn, Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện của Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Đảng ủy Công an tỉnh Đắk Nông đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện và hoàn thành xuất sắc các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Nhất là đã đảm bảo tốt an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, kịp thời giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, không để phát sinh thành điểm nóng, biểu tình, bạo loạn, không để đột.
Bất ngờ, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được tập trung chỉ đạo quyết liệt, hiệu quả, tội phạm được kiềm chế và kéo giảm, tỷ lệ điều tra khám phá án cao đạt 90%, riêng trọng án đạt 97.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, hậu cần được tăng cường và có nhiều chuyển biến tích cực.
Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng được nâng lên, chất lượng đội ngũ cán bộ, cơ sở vật chất, trang bị phương tiện của lực lượng trực tiếp chiến đấu ở cơ sở được tăng cường, đáp ứng tốt hơn yêu cầu, nhiệm vụ công tác chiến đấu trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận và biểu dương đánh giá cao những cố gắng nỗ lực, chiến công và thành tích đã đạt được của Đảng bộ Công an tỉnh Đắk Nông trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời yêu cầu Đảng bộ Công an tỉnh Đắk Nông cần tiếp tục quán triệt sâu sắc và lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, của tỉnh Đắk Nông về đảm bảo an ninh trật tự.
Bám sát mục tiêu, nhiệm vụ của tỉnh, chủ động nắm, phân tích, dự báo tình hình để làm tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh, chỉ đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước mắt tập trung đảm bảo tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chú trọng công tác Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, phát huy vai trò của người đứng đầu.
Đại hội đã bầu 22 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 4, nhiệm kỳ.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng bộ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã tổ chức đại hội lần thứ 20, nhiệm kỳ
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Báo cáo chính trị tại đại hội nêu rõ, trong nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng ủy lãnh đạo và toàn thể cán bộ đảng viên Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đã nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn, thực hiện thắng lợi các mục tiêu đề ra, trong đó thực hiện hiệu quả nhiệm vụ tham mưu cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Các chủ trương chính sách về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, triển khai có hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ, thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những kết quả thành tích mà Đảng bộ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ đã đạt được, đồng tình với báo cáo chính trị của Đảng bộ.
Đặc biệt là những mục tiêu, chỉ tiêu nhiệm vụ được đặt ra trong nhiệm kỳ hai nghìn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Đảng ủy, Đảng bộ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tập trung vào nhóm 5 nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ.
Tiếp tục đoàn kết, phát huy hơn nữa vai trò tiên phong đi đầu của mình trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, hướng dẫn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đại hội cũng đã tiến hành bầu Ban chấp hành Đảng bộ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 với 15 thành viên.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa ra quyết định truy nã bị can cầm đầu băng nhóm áo cam.
Xông vào quán ốc ở quận Tân Bình đập phá, đâm chém người cùng bốn đồng bọn.
Các đối tượng bị truy nã gồm.
Dương Đại Trí, tức Trí Nhãm, 30 tuổi, Phan Vĩnh Thuận, 18 tuổi, Mai Nguyễn Xuân Thành, 24 tuổi, cùng ngụ quận Bình Tân.
Lê Ngọc Đăng Khoa, 26 tuổi, ngụ quận 6 và Nguyễn Ngọc Tuyền, tức Tèo quận 6, 36 tuổi, quê Long An.
Về tội cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Theo điều tra, nhóm này được xác định có vai trò chủ chốt trong việc lôi kéo nhóm vị thành niên.
Chủ yếu từ 13 đến 16 tuổi mặc áo cam, mang hung khí đến đập phá quán ốc hương ở quận Bình Tân vào hồi tháng 6.
Cụ thể, rất đông các đối tượng trong nhóm này sử dụng dao tự chế, ba chĩa.
Xông vào đập phá quán gây thương tích tới một thanh niên và hàng chục thực khách tháo chạy trong hoảng loạn.
Sau khi rời đi trên hàng trăm xe máy, băng nhóm này còn liên tục hò hét khiến người đi đường sợ hãi.
Bốn đối tượng trong nhóm này đã bị tạm giữ hình sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản. Sau đó, năm đối tượng trên đã được xác định là dẫn đầu nhóm áo cam này.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức ghi đề trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Sau thời gian tích cực vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Quảng Nam đã xác định Nguyễn Thị Anh Thư.
Trú tại thành phố Tam Kỳ, là đối tượng cầm đầu tụ điểm đánh bạc bằng hình thức ghi đề quy mô lớn.
Hàng ngày, Thư tổng hợp tịch đề từ các đối tượng ghi đề trên địa bàn và trả tiền hoa hồng cho các đối tượng.
Ngoài ra, Thư còn sử dụng điện thoại di động nhắn tin cá cược số đề của nhiều người chơi.
Từ đầu tháng 6 đến thời gian bị bắt, tổng số tiền ghi bán số đề lên đến 20 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ thêm các đối tượng Lê Văn Quy, Nguyễn Thị Tuyết Sương và Lê Thị Hòa.
Cùng chú tại thành phố Tam Kỳ, thu giữ một khẩu súng tự chế, 5 viên đạn, 90 triệu đồng và 6 tờ tịch đề.
Trong khi đó, tình hình bệnh tay chân miệng lại có những diễn biến phức tạp.
Khi mà trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, số ca mắc liên tục tăng cao và đã có một trường hợp nhiễm virus EV71.
Theo ghi nhận của Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn ghi nhận 1.000 trường hợp mắc tay chân miệng.
Chủ yếu là trẻ từ 1 đến 3 tuổi.
Tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng, mỗi ngày điều trị cho hơn 100 ca bệnh tay chân miệng.
Để đáp ứng được nhu cầu của bệnh nhân, bệnh viện đã phải kê thêm giường ngoài hành lang, dọc lối đi vì số lượng bệnh nhân quá tải.
So với cùng kỳ năm ngoái và tính từ đầu năm đến nay thì số lượng bệnh tay chân miệng tại khoa có xu hướng tăng cao dần.
Thì hiện nay số bệnh nhân nội trú trung bình hàng ngày thì mỗi ngày khoảng từ 100 đến 120 bệnh nhân tay chân miệng đang điều trị.
tại bệnh viện phụ sản nhi đà nẵng mỗi ngày điều trị cho hơn một trăm linh ca bệnh nhân quá tải

rồi anh thấy nó ra nó miếng nhiều anh đưa ra đây là bệnh tay chân miệng
Dấu hiệu bệnh tay chân miệng ở trẻ em thường thấy là sốt nhẹ, chán ăn, mệt mỏi, đau họng, ho, đau bụng, nổi ban đỏ trên da.
Bỏng nước hoặc vết loét trong niêm mạc miệng, bỏng nước hoặc mụn đỏ ở lòng bàn tay, bàn chân, mông, cùi, chỏ, gối.
Khi phát hiện trẻ.
Có dấu hiệu bệnh trên, phụ huynh cần đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế để khám và điều trị kịp thời.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng tránh bệnh, người dân cần thường xuyên giữ vệ sinh môi trường sống.
Thực hiện ăn chín uống sôi, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Bệnh lý tay chân miệng là một bệnh lý lây truyền qua đường tiêu hóa.
Do đó, để phòng tránh bệnh lý tay chân miệng một cách hiệu quả.
Thì phương pháp mà tốt nhất đó là giữ vệ sinh thân thể, rửa tay, rửa thương.
Rửa tay bằng xà phòng dưới nước vòi nước chảy.
Vệ sinh thứ hai là vệ sinh ăn uống.
Rửa tay thường xuyên trước và sau khi cho trẻ ăn.
Rửa tay trước khi chế biến thức ăn.
Vệ sinh môi trường xung quanh.
Có thể là mình lau chùi sàn nhà thường xuyên, lau chùi các đồ chơi của em bé.
Và khi mà phát hiện em bé có các triệu chứng của bệnh tay chân miệng thì nên cho em bé ở nhà trong vòng khoảng 10 ngày để đảm bảo là tránh lây nhiễm cho các em bé khác và tránh lây nhiễm cho người xung quanh. Tay chân miệng lây truyền bằng đường.
thì nên cho em bé ở nhà trong vòng khoảng mười ngày
để đảm bảo là tránh la nhiễm cho các em bé khác
Và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu nên rất cần sự tham gia tích cực của cộng đồng để hạn.

Đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.